Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự, ngày 30 tháng 8, Công an quận 8 đang phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm điều tra làm rõ vụ án mạng làm một người tử vong.
Trước đó, khoảng 20 giờ ngày 29 tháng 8, người dân sống tại khu trọ tại hẻm 210 An Dương Vương.
Phường 16, quận 8, phát hiện người đàn ông 57 tuổi quê Nghệ An chạy ra khỏi phòng trọ.
Sau đó tử vong. Trên người có nhiều vết thương nghi do bị vật sắc nhọn gây ra.
Cùng thời điểm, nhiều người thấy bạn của nạn nhân chạy ra từ nhà trọ.
Trên tay đang cầm một con dao. Vụ việc được báo cơ quan chức năng.
Sau đó nghi can đã bị tạm giữ. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra, làm rõ.